Thưa quý vị, với số ca nhiễm COVID-19 ngày một tăng gần 100 ca mỗi ngày.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã khuyến cáo người dân khi đi siêu thị, quán bar.
Dạp chiếu phim hay là đi xe buýt thì phải đeo khẩu trang để phòng chống dịch.
Văn bản của thành phố Hà Nội thì đã được ban hành hỏa tốc nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch.
Tại thủ đô và truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận về công tác này.
Tại một số điểm công cộng tập trung đông người vào dịp cuối tuần.
Tại tuyến phố đi bộ khu vực quận Hoàn Kiếm.
Nơi đây tập trung khá đông người dân đến vui chơi vào dịp cuối tuần.
Bên cạnh nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Lực lượng công an còn thường xuyên đưa ra khuyến cáo với người dân về việc đeo khẩu trang nơi đông người.
Chúng tôi có tăng cường lực lượng đảm bảo an ninh trật tự và đồng thời là sẽ nhắc nhở người dân.
Tuyên truyền để người dân nhận biết, nhận thức được tình hình đang diễn biến phức tạp.
Khuyến cáo người dân sử dụng khẩu trang.
Khi vào các khu vực công cộng vui chơi.
Khi nhận được các khuyến cáo của lực lượng chức năng.
Thì bản thân người dân cũng đã có ý thức chấp hành.
Đặc biệt là việc thực hiện đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, có một số người dân trong quá trình tham gia hoạt động vui chơi giải trí ở nơi công cộng.
Mặc dù có mang theo khẩu trang nhưng lại cất trong túi.
Thì lực lượng chức năng cũng đã nhắc nhở và cơ bản người dân đã chấp hành.
Tại phường Hàng Gai, địa bàn có nhiều hoạt động dịch vụ.
Ngay khi có chỉ đạo của thành phố Hà Nội về thực hiện quy tắc 2K tại nơi công cộng.
Chính quyền sở tại cùng ngành y tế đã đến cơ sở lưu trú, quán ăn.
Địa điểm vui chơi công cộng để tuyên truyền nhắc nhở.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh nhà hàng khách sạn phục vụ nhiều du khách nước ngoài.
Chúng tôi đã làm việc với các bên công ty du lịch.
Và họ cũng nói rõ hơn là về cái lịch trình của khách đi đến tới Việt Nam như thế nào.
Và chúng tôi cũng nói luôn là cái biện pháp phòng dịch của Việt Nam bây giờ.
Khi khách về đây thì cái đầu tiên là khách vào cửa thì chúng tôi yêu cầu sát khuẩn tay.
Và cái thứ hai nữa là phải bịt khẩu.
Tôi cũng đã ngay lập tức triển khai việc thông tin tới nhân dân.
Về tình hình dịch cũng như chỉ đạo của thành phố.
Bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng sử dụng là hệ thống Facebook và cổng thông tin điện tử của phường.
Để đăng tải các nội dung về hướng dẫn người dân 2K và cộng vaccine.
Dù Hà Nội có yêu cầu thực hiện nghiêm hướng dẫn 2K của Bộ.
Các địa điểm du lịch trên địa bàn thành phố cũng lập tức thực hiện.
Tuy nhiên, đối với du khách, do mới dừng lại ở mức độ khuyến cáo.
Nên nhiều người vẫn chủ quan không đeo khẩu trang tại các địa điểm công cộng như thế này.
Đến thời điểm hiện tại thì hình thức chủ yếu vẫn là hình thức tuyên truyền và khuyến cáo với bà con nhân dân.
Khuyến cáo là đeo khẩu trang và tích cực tiêm phòng vaccine.
Bằng vaccine này phòng bệnh covid 19 và thực hiện những cái biện.
Phòng hộ cá nhân.
Trong bối cảnh dịch diễn biến ngày một tăng như hiện nay.
Việc thực hiện tốt thông điệp 2K, khẩu trang và khử khuẩn.
Tại các điểm công cộng hay sự kiện tập trung đông người.
Sẽ góp phần rất lớn ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
đặc biệt là vào dịp nghỉ lễ ba mươi tháng bốn và mùa một tháng năm sắp tới